AC Milan kết thúc ở vị trí thứ 6 trên bảng xếp hạng Serie A và chỉ giành được vé tham dự Europa League. Trong trường hợp nhận án phạt của UEFA.